Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra sự kiện Ngày hội khởi nghiệp cho thanh niên.
Tại sự kiện này đã giới thiệu những cơ hội để khởi nghiệp mới chỉ bằng những thao tác đơn giản với công nghệ bảo hiểm 4.
Đến với ngày hội khởi nghiệp, các bạn trẻ được giao lưu với các chuyên gia, tìm hiểu về công nghệ bảo hiểm Lian.
Công nghệ bảo hiểm 4 đầu tiên tại Việt Nam, được trải nghiệm sử dụng app và được tư vấn.
Hướng dẫn cách kinh doanh chủ động từ ứng dụng bảo hiểm tự động này.
Ngoài hướng tới mục tiêu đưa bảo hiểm tiếp cận với người dân một cách minh bạch, nhanh chóng.
Lian còn hướng đến cơ hội khởi nghiệp cho các bạn thanh niên với những nền tảng công nghệ tối tân.
Từ những đối tác hàng đầu Việt Nam và thế giới như Google, Napas, Viettel, VTC và ECP.
Công nghệ bảo hiểm 4 này được các chuyên gia kinh tế đánh giá là một trong những giải pháp cho các doanh nghiệp.
Nhất là với doanh nghiệp tài chính, để thích nghi với các xu hướng mới của thời đại.